Những ngày này tại các làng nghề làm hương truyền thống ở xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Đang tất bật chuẩn bị nguồn hàng để cung ứng phục vụ Tết.
Từ nhiều tháng nay, gia đình anh Đàm Đức Lợi ở thôn Đông Thôn, xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách.
Đã tất bật chuẩn bị nguồn hàng cung ứng ra thị trường ngày Tết.
Với lượng nhân công thường xuyên là 30 người, 20 đầu máy bán hương.
Cơ sở sản xuất của anh cho ra 500 nén một ngày.
Trung bình một năm trừ chi phí, gia đình anh thu lãi gần 300 triệu đồng. Về cái dịp Tết này thì là cái thị trường hương của chúng tôi là rất chi là tích cực. Về cái mặt khách hàng ấy thì cũng rất chi là đông trong cái dịp.

Thị trường về phần Tết này thì là cơ sở chúng tôi là xuất là gấp 5, gấp 10 lần.
Xã Quốc Tuấn hiện có gần 100 hộ làm hương ở ba làng nghề truyền thống nằm ở các thôn An Xá, Đông Thôn, Trực Trì.
Do người dân làm hương chủ yếu từ thảo mộc, thuốc bắc.
Nên hương có vị thơm nhẹ, ít gây độc hại nên rất được ưa chuộng.
Thị trường đi được khắp toàn quốc.
Trung bình mỗi hộ làm hương cho thu nhập gần 100 triệu đồng một năm.
Quốc Tuấn thì có 3 trên 4 làng được công nhận làng nghề làm hương.
Và cái sản xuất hương này thì.
Phát triển kinh tế, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Và cũng tạo công ăn việc làm cho các hộ và cho nhân dân trong khu vực đó.
Thì cũng tạo được nên một bước phát triển mới.
Hai nữa là Quốc Tuấn ngày xưa thì các làng nghề ngày xưa ấy.
Thì khi triển khai thực hiện là làm mang tính thủ công nhỏ lẻ.
Ngày nay thì đã triển khai được là tổ chức là làm bằng máy móc.
Thay cho cái lao động phổ thông.
thực ra là nguyên liệu làm hương này
Cơ bản là nó cũng không ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe.
không ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe
Cơ bản nhất là người ta làm toàn bằng dược liệu thôi.
Chứ không có hóa chất này, cơ bản là toàn dược liệu.
Cho nên là khi sử dụng hương.
Cũng yên tâm là không ảnh hưởng đến sức khỏe.
Xã Quốc Tuấn xác định làm hương là một nghề thế mạnh của địa phương.
Trong thời gian tới, xã sẽ quan tâm hơn đến việc quy hoạch sản xuất hương.
Thành các vùng tập trung, mở các lớp chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Để nghề truyền thống được phát triển.
Và mang lại hiệu quả kinh tế cao hơn nữa cho người dân.